Do chịu ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường, ngày 17 tháng 2, nhiệt độ tại các khu vực trên địa bàn tỉnh Lào Cai tiếp tục giảm sâu.
Vùng thấp có nơi rét đậm, vùng cao rét hại.
Giờ sáng nay, các trạm khí tượng trên địa bàn ghi nhận được nhiệt độ thấp nhất ở một số nơi như thành phố Lào Cai xuống mức 15,3 độ C.
Huyện Bảo Yên chuyển rét đậm 14,5 độ C, huyện Bắc Hà 8,9 độ C. Riêng khu du lịch quốc gia Sapa thấp nhất 5,2 độ C, kèm mưa nhỏ, mưa phùn.
Hiện không khí lạnh từ phía Bắc tiếp tục tràn xuống Lào Cai, do đó ngày và đêm nay nhiệt độ ở các khu vực này tiếp tục giảm.
Người dân cần chủ động thực hiện các biện pháp phòng chống rét cho người, vật nuôi và cây trồng.